Việt Nam thuộc nhóm nước triển khai đăng ký mã số tự chứng nhận xuất xứ REX trong năm 2019.
Và đã được gia hạn đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Sau thời gian này, thì cơ quan hải quan EU, Na Uy, Thụy Sĩ sẽ không chấp nhận CO mẫu A.
Để thụ hưởng ưu đãi thuế quan theo GSP như hiện nay.
Mặc dù vậy thì số lượng doanh nghiệp đăng ký đến thời điểm hiện tại vẫn còn rất ít.
Trong 2 tháng gần đây, việc đăng ký mã số REC cho doanh nghiệp được VCCI đẩy nhanh.
Nhằm đảm bảo việc hưởng ưu đãi thuế quan theo GSP của doanh nghiệp không bị gián đoạn.
Tới nay, theo thống kê của VCCI đã có hơn 1.200 thương nhân được đăng ký mã số REC.
Số lượng hồ sơ đã nộp để đăng ký mã số tại VCCI đang chờ sửa đổi, bổ sung xét duyệt còn 280 hồ sơ.
VCCI đã và đang tiếp tục hướng dẫn doanh nghiệp khai báo trực tuyến hồ sơ đăng ký mã số REC.
Trên trang điện tử của EU và VCCI.
Chính vì vậy, để không ảnh hưởng đến các cơ hội được hưởng các ưu đãi thuế quan.
Các doanh nghiệp Việt Nam có hoạt động xuất khẩu đi Liên minh châu Âu, Na Uy, Thụy Sĩ.
Cần khẩn trương đăng ký mã số REC trực tuyến theo hướng dẫn của VCCI trong thời gian sớm nhất.